Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 23 kg ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 12 tại khu vực phía nam hầm Hải Vân.
Thuộc địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng.
Đấu tranh thành công giai đoạn 3 chuyên án.
Bắt đối tượng Nguyễn Mỹ trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
đang vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.
Mỹ khai nhận trước đó đã ba lần vận chuyển chót lọt.
Cho một đối tượng để lấy tiền công là 25 triệu đồng.
Chuyên án ma túy này được xác lập vào tháng 5 năm nay.
Trước đó, lực lượng đánh án đã bắt được 3 đối tượng.
Thu giữ 20 kg ma túy tổng hợp các loại.